Cần phải tuyên truyền sâu rộng để mọi người thấy rõ giá trị của di tích.
Thấy rõ tầm quan trọng của việc giữ gìn di tích theo hiện trạng đã có từ ngàn xưa.
Chuyện như thế này đã xảy ra nhiều, đã có rất nhiều công trình lịch sử bị phá hủy sau khi trùng tu.
Cần có quy định và chế tài để không xảy ra nữa.
Trong việc bảo tồn di tích, đúng thời điểm là điều rất quan trọng.
Bởi nếu không kịp thời, có thể không còn cơ hội để có thể còn được bảo tồn lưu giữ.
Cách ứng xử với di tích.
Ở nhiều nơi hiện nay cũng cần nghiêm túc nhìn nhận lại.
Để bảo tồn di tích đã xuống cấp thì trùng tu là điều cần thiết.
Nhưng trùng tu thế nào để thực sự mang lại hiệu quả vẫn luôn là câu hỏi lớn.
Việc trùng tu tôn tạo nhằm mục đích bảo vệ di tích và phải đảm bảo tính nguyên vẹn của nó.
Không thể chấp nhận mục đích khác và gây hại đến di tích.
Cư dân mạng cũng đặt câu hỏi liên quan đến trách nhiệm.
Vai trò giám sát của từng đơn vị được giao chức năng nhiệm vụ khi tiến hành trùng tu.
Cần lên án mạnh mẽ những hành vi xâm hại trắng trợn đến di tích.
Cần truy trách nhiệm cơ quan đơn vị nào cho phép làm sai như thế?
Sự quản lý lỏng lẻo của cơ quan chức năng khi đã để xảy ra sự việc này.
Hãy hiểu đúng giữa duy trì bảo vệ trùng tu và đập phá rồi làm lại.
Cần phải xử lý nghiêm những người có liên quan về tội xâm phạm các di tích lịch sử văn hóa.
Có thể thấy, các vụ việc đều đã diễn ra trong một thời gian dài.
Phải đến khi dư luận lên tiếng.
Cơ quan quản lý tại địa phương mới kiểm tra và xử lý.
Điều đó cho thấy vai trò giám sát bảo vệ của cộng đồng dân cư tại địa phương cũng chưa được nêu cao.
Những bài học về bảo vệ di sản dường như chưa bao giờ cũ.
Nó cũ ở địa phương này thì ở địa phương khác nó lại mới hoàn toàn.
Và di sản tiếp tục bị bóp méo.
Cư dân mạng mong rằng không thể để tiếp tục tái diễn tình trạng bức tử di tích như thời gian qua.
Bởi chứa đựng trong những tài sản vô giá đó là hồn cốt dân tộc.
Là đời sống văn hóa tinh thần, là giá trị lịch sử lớn lao mà chúng ta giữ lại cho hậu thế mai sau.
Bạn nghĩ sao về tình trạng xâm hại di tích lịch sử?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.